Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 11 tháng 2, Bắc Bộ sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù, trời rét.
Một số hệ thống đo chỉ số chất lượng không khí cho thấy các tỉnh phía Bắc vẫn đang trong giai đoạn xấu.
Nên nhiều điểm quan trắc ghi nhận chỉ số có hại cho sức khỏe. Miền Trung và miền Nam hầu hết ở mức trung bình.
Sáng ngày 11 tháng 2, không khí lạnh tiếp tục khiến vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông.
Vùng biển từ Bình Định đến Cà Mau và vùng biển phía Tây của khu vực Nam Biển Đông.
Phía tây quần đảo Trường Sa, gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.